Chủ tịch UBND thành phố Đà Nẵng đã tặng bằng khen và 60 triệu đồng tiền mặt cho Ban chuyên án Hải quan, Công an, Biên phòng thành phố Đà Nẵng.
Vì đã có những thành tích xuất sắc trong phát hiện bắt giữ hàng cấm CITES với số lượng lớn trên địa bàn.
Tại buổi trao thưởng, đồng chí Huỳnh Đức Thơ, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ghi nhận.
Biểu dương và đánh giá cao những chiến công mà Ban chuyên án Hải quan, Công an, Biên phòng thành phố Đà Nẵng đã đạt được trong thời gian qua.
Đặc biệt là công tác khẩn trương phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng trong việc phát hiện thu giữ hơn 10 tấn ngà voi và vẩy tê tê nhập lậu vào Việt Nam hồi đầu tháng 10 vừa qua.
Đồng thời, lãnh đạo thành phố cũng yêu cầu các lực lượng chức năng tiếp tục phát huy tốt chuyên môn nghiệp vụ nhằm phát hiện, thu giữ các mặt hàng cấm.
Góp phần bảo đảm an ninh thương mại, xây dựng thành phố Đà Nẵng là điểm đến tin cậy của du khách trong nước và quốc tế.